Cứ vào ngày mùng 7 tháng Giêng hàng năm, tại làng rau Trà Quế, xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam lại diễn ra lễ hội cầu bông.
Đây là một lễ hội văn hóa độc đáo ở Quảng Nam, được tổ chức nhằm tri ân các bậc tiền hiền đã có công lập làng, đồng thời cầu mong năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Lễ hội Cầu Bông năm nay diễn ra sôi nổi, thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách trong và ngoài nước.
Vẫn như mọi năm, lễ hội cầu bông năm nay được người dân làng rau Trà Quế tổ chức theo nghi thức truyền thống.
Từ sáng sớm ngày mùng 7 Tết, người dân trong làng đã mang lễ vật dâng lên tổ tiên ông bà và các vị thần linh.
Lễ vật cúng đều là những vật phẩm được làm từ nông sản của bà con nông dân trong vùng. Gò sâu rồi bưng lễ vật tới thôn do cúng mang cây ra xanh tốt, mưa thuận gió hòa, bà con nhân dân.
Tôi thật sự may mắn được tham gia lễ hội này cùng bà con nông dân.
Thật vui với chiến thắng là mớ rau. Chúc bà con nông dân năm mới nhiều may mắn.
Làng rau Trà Quế không những nổi tiếng với nghề trồng rau sạch từ lâu đời.
Mà còn là điểm thu hút đông đảo du khách thập phương đến tham quan và trải nghiệm.
Ngoài phần lễ còn có phần hội với các trò chơi vui vẻ để bà con và du khách giải trí, thể hiện tài năng.
Trong năm 2018 vừa rồi.
Thì đã đón hơn 27.000 lượt khách đến tham quan làng rau.
Và cái giá trị thu được từ rau Trà Quế khoảng là trên 11 tỷ đồng trong một năm.
Đã đảm bảo cái đời sống và thu nhập của người dân của làng rau Trà Quế rất là bền vững.
Lễ hội Cầu Bông là một nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân xứ Quảng.
Đây không chỉ là dịp để tri ân các bậc tiền hiền đã có công lập làng.
Cầu mong năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Mà còn là dịp để quảng bá hình ảnh, giới thiệu.
Làng rau hơn 500 tuổi này đến với du khách trong và ngoài nước.